Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cho biết đang tạm giữ đối tượng Sơn Thị Hồng.
Sinh năm 1976, trú tại huyện Trần Văn Thời về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án chính là chồng của đối tượng.
Cách đây khoảng 4 tháng, trong lúc xảy ra mâu thuẫn với chồng, Hồng đã dùng dao chém chồng tử vong.
Sau đó để che giấu hành vi phạm tội, Hồng đã dùng dụng cụ bằng sắt cột vào người nạn nhân.
Rồi đẩy xác xuống ao gần nhà.
Day dứt bởi hành vi phạm tội suốt vài tháng qua, ngày 14 tháng 5.
Hồng đến cơ quan công an tự thú và khai nhận vụ việc.
Công an tỉnh Cà Mau đã triển khai lực lượng lặn tìm thì phát hiện xương người.
Và một số vật dụng khác liên quan đến hành vi phạm tội của Sơn Thị Hồng.